Thưa quý vị, theo khuyến khích của WHO, Việt Nam sẽ chuyển từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững.
Với hai kịch bản ứng phó dịch, dịch COVID-19 có thể sớm trở thành bệnh lưu hành.
Bộ Y tế đang lấy ý kiến các cơ quan liên quan về dự thảo phương án bảo đảm công tác y tế ứng phó.
với các tình huống dịch covid mười chín năm 2022.
Theo Bộ Y tế, trên phạm vi toàn cầu đang ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới giảm liên tục.
Số ca nhiễm nặng và tử vong cũng giảm, trong khi tỷ lệ bao phủ vaccine tăng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định dịch COVID-19 sẽ không biến mất hoàn toàn.
Có thể sớm trở thành bệnh lưu hành.
Để chủ động kiểm soát dịch COVID-19 trên cơ sở kế hoạch của WHO và thực tế tại Việt Nam.
Bộ Y tế xây dựng hai tình huống dịch covid mười chín trong giai đoạn chuyển tiếp.
Từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững.
Theo đó, tình huống 1, chủng virus vẫn tiếp tục tiến hóa.
Tuy nhiên, các ổ dịch không còn nghiêm trọng như trước hoặc xuất hiện biến chủng mới.
Của virus SARS-CoV-2 nhưng ít nghiêm trọng hơn.
Tình huống 2, xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng làm giảm hiệu quả vaccine.
Hoặc miễn dịch, khiến ca nhiễm có triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong tăng lên.
Đặc biệt ở các nhóm dễ bị tổn thương.
Mục tiêu chung của tình huống ứng phó là nâng cao năng lực ứng phó.
Trong tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp theo từng khu vực địa phương.
Theo dự thảo của Bộ Y tế, trong nước phải bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người 12 tuổi đến dưới 18 tuổi, tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đến lịch tiêm chủng, trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm trong tháng 4 năm 2022.
Bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi trong quý ii năm 2022.
Kiểm soát lây lan.
Tất cả các cấp chính quyền có kịch bản phòng chống dịch covid mười chín.
Tất cả mọi người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tất cả các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp thực hiện đánh giá nguy cơ lây nhiễm.
Có chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm sars cov hai linh hoạt.
Phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Giảm tỷ lệ tử vong trên 1 triệu dân xuống mức thấp hơn mức trung bình của châu Á.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở cơ sở khám bệnh, chữa bệnh các tuyến.
100% trung tâm kiểm soát bệnh tật cấp tỉnh, trung tâm y tế cấp huyện, trạm y tế cấp xã.
Y tế tại các cơ sở giam giữ, bệnh xá trong các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang được tăng cường năng lực.
Để thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn trong phòng chống dịch.
Bảo đảm số giường hồi sức tích cực tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh từ cấp huyện trở lên.
Người mắc covid mười chín diễn biến nặng, nguy kịch được điều trị chăm sóc sức khỏe.
Tất cả các đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi, người có bệnh nền, người khuyết tật.
Phụ nữ mang thai, người không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi, đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhóm lao động di cư ở các thành thị đều được bảo đảm tiếp cận các dịch vụ y tế.
Bảo đảm thông tin, truyền thông, chủ động cung cấp thông tin kịp thời.
Chính xác đến người dân về dịch và công tác phòng chống dịch.
Tại dự thảo, Bộ Y tế chính thức đề xuất các địa phương cần có kế hoạch huy động.
Phân công các cơ sở y tế trên địa bàn.
Bao gồm cả cơ sở ngoài công lập tham gia phòng chống dịch covid mười chín.